Theo cáo trạng vào đêm ngày 11 tháng 1 năm 2019, Phạm Văn Dương cùng Nguyễn Quang Nam và Mai Hữu Phước cùng chú tại huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi, ngồi nhậu trên tàu cá neo đậu tại cảng cá Thọ Quang. Trong lúc nhậu, giữa Nam và Dương có đùa giỡn qua lại, Nam dùng tay đấm Dương khiến Dương bực tức.
Khi bỏ ra ngoài, Dương đã thấy một con dao ở đuôi tàu nên nảy sinh ý định chém Nam để trả thù.
Nghĩ là làm, Dương đi đến chỗ Nam, cầm dao đâm nhiều nhát vào người Nam gây thương tích 26.
Gây án xong, Dương bỏ trốn về nhà bố mẹ tại Bến Tre.
Trước hội đồng xét xử, Dương tỏ ra thành khẩn và thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Liên quan đến vụ hơn.
200 đối tượng mang theo hung khí đập phá quán ốc Hương.
Tại đường số 6 phường An Lạc A, quận Bình Tân, tp hcm.
Xảy ra vào đêm ngày năm tháng 6 vừa qua khiến một người bị thương.
Vào ngày hôm nay, Thượng tá Nguyễn Thế Lâm, Phó phòng Tham mưu Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Qua truy xét, công an tp hcm đã triệu tập 54 đối tượng có liên quan.
Lập hồ sơ tạm giữ hình sự 34 đối tượng để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Cố ý gây thương tích và hủy hoại tài sản.
Công an tp Hcm cũng thông tin sẽ tiếp tục chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Truy xét những đối tượng còn lại trong nhóm 200 người.
Đồng thời làm rõ vai trò của các đối tượng cũng như nguyên nhân gây ra vụ việc trên.
Đây là vụ án phức tạp, số lượng đối tượng tham gia đông.
Các đối tượng sống tại nhiều tỉnh thành, nhiều địa bàn khác nhau.
Nên các đơn vị nghiệp vụ phải mất nhiều công sức để xác minh truy bắt các đối tượng.
Trước đó, một đối tượng cộng cán được cho là cầm đầu nhóm 200 đối tượng này.
Là Trần Thanh Tuấn, tự Tuấn B, sinh năm 1984, trú tại quận Bình Tân.
Tuấn B bị bắt khi đang lẩn trốn tại Ninh Thuận.
Thưa quý vị và các bạn, nhờ gần dân, bám cơ sở để tuyên truyền vận động.
Bước đầu công an quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ đã thực hiện hiệu quả cao điểm vận động toàn dân giao nộp.
Và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Bước đầu, công an quận Thốt Nốt đã thu hồi, vận động giao nộp nhiều vũ khí thô sơ.
Hàng trăm viên đạn, gần 60 dao tự chế các loại, phòng ngừa tác hại do các loại vũ khí vật liệu nổ gây ra.
Vào sáng ngày chín tháng 6, ông Nguyễn Văn Rậm và anh Hồ Văn Mười.
Người dân phường Tân Hưng, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ đến điểm giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Để giao nộp súng bắn cồn và hàng chục viên đạn.
Tại điểm tiếp nhận, ông Rậm và anh Mười được các đồng chí công an phường tận tình hướng dẫn.
Làm biên bản thu hồi để giao nộp và quản lý theo quy định. Trong thời gian đi làm hồ trong.
Huyện Cờ Đỏ, rồi tôi đào đường băng, tôi lụm thì gom về cũng cất trong nhà, rồi gõ để trong tủ rõ ràng, gọn gàng lại. Cũng sợ chứ, sợ lắm chứ, nhưng mà chưa có thời gian nào để giao nạp thì nghe có vận động thì tôi đem ra tôi giao nạp. Em sử dụng cái súng cồn để làm gì? Dạ, để đi bắn chim bắn cò rồi, thấy nó nguy hiểm quá rồi, em thấy nguy hiểm quá rồi em nộp vô công an. Qua hơn 2 tháng thực hiện cao điểm, Công an phường Tân Hưng, quận Thốt Nốt đã vận động người dân.
Giao nộp 3 khẩu súng hơi, súng bắn cồn, một dao tự chế và hàng chục viên đạn các loại.
Có được kết quả này là nhờ công an phường đã phát huy tốt mô hình quán cà phê pháp luật.
Tổ chức tuyên truyền vận động hàng trăm lượt người dân trên địa bàn.
Hiểu rõ hậu quả của việc tàng trữ trái phép. Phòng.
Hậu quả hiểm họa do vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ gây ra.
Chúng tôi cũng đã tham mưu Ủy ban phường triển khai kế hoạch đến các ban ngành đoàn thể phường nắm để thực hiện.
Đồng thời chúng tôi cũng có tham mưu Ủy ban phường là xây dựng cái công văn chỉ đạo cho các cái ban ngành đoàn thể.
Phối hợp với công an phường trong công tác vận động nhân dân thực hiện cao điểm này.
Theo Công an quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ, đến thời điểm hiện tại, qua triển khai thực hiện cao điểm.
Công an quận Thốt Nốt đã vận động người dân.
Giao nộp nhiều loại vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ như một súng cabin, một súng AR-15.
Ba súng tự chế, súng bắn cồn, 400 viên đạn các loại, 55 dùi cui cao su, hơn 60 dao tự chế.
Ở đây có sự chỉ đạo tập trung của lãnh đạo công an quận.
Trước tiên là phải nói như thế, tại vì chúng ta bước đầu chúng ta triển khai là gặp khó khăn.
Tuy nhiên khi mà được giãn cách xã hội thì lãnh đạo quyết định triệu tập để mà chỉ huy công an các phường.
Rồi từng lực lượng cảnh sát khu vực.
Cũng như các đội nghiệp vụ là chỉ đạo thực hiện có hiệu quả.
Thứ hai là từng phường có phối kết hợp thì lực lượng cảnh sát khu vực là trực tiếp gần dân.
Từ đó mà vận động nó có hiệu quả như thế này.
Có thể nói, nhờ gần dân, bám cơ sở, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động.
Công an quận Thốt Nốt bước đầu đã thực hiện hiệu quả cao điểm vận động toàn dân giao nộp vũ khí.
Vật liệu nổ công cụ hỗ trợ, góp phần phòng ngừa đấu tranh ngăn chặn với các hành vi vi phạm pháp luật.
Về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Sau đây là nội dung chi tiết, thưa quý vị và các bạn.
Trong ngày làm việc hôm nay, tại phiên thảo luận xung quanh báo cáo đánh giá bổ sung của chính phủ.
Về tình hình kinh tế xã hội năm 2019 và những tháng đầu năm 2020.
Nhiều đại biểu nhấn mạnh, công tác phòng chống dịch của nước ta đã rất thành công.
Được coi là kỳ tích với nhiều giải pháp kịp thời, phù hợp.
Là điểm sáng xuất sắc trên bản đồ thế giới, được cộng đồng quốc tế khen ngợi.
Khiến người dân cảm thấy tự hào, tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Đánh giá cao những nỗ lực của chính phủ trong công tác chỉ đạo điều hành.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi mục tiêu kép vừa đảm bảo công tác phòng chống dịch, vừa phát triển kinh tế.
Nhiều ý kiến đồng tình với các giải pháp được đưa ra trong báo cáo của Thủ tướng Chính phủ.
Về phòng chống dịch COVID-19 và những nhiệm vụ giải pháp trọng tâm phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng đề nghị cần có những giải pháp hiệu quả hơn.
Trong nhóm giải pháp thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Tôi chia sẻ và nhất trí với đề xuất của Chính phủ tạm dừng tăng lương cơ bản đối với khối cán bộ công chức.
Tuy vậy, tôi cho rằng đây chỉ nên là giải pháp tình thế, không phải là giải pháp căn cơ.
Tôi thiết nghĩ giải pháp căn cơ thắt lưng buộc bụng.
Trong tình hình hiện nay phải thực sự là tiết kiệm chi tiêu, chống lãng phí.
Và đầu tư công phải thật sự là thiết thực, có trọng điểm, có hiệu quả.
Và đặc biệt là chúng ta phải chống thất thu, chống thất thoát trong mọi lĩnh vực.
Tôi thấy rằng là cái việc mà phòng chống tham nhũng là chúng ta làm tốt.
Nhưng mà phòng chống lãng phí là mình cũng chưa làm tốt lắm.
Đặc biệt là các doanh nghiệp mà thua lỗ nợ nần phá sản.
Tôi đề nghị là phải kiểm tra.
Cái nguyên nhân này là có nguyên nhân cá nhân và tổ chức nào gây khó khăn cản trở.
Mà doanh nghiệp phá sản hay không thì cũng đề nghị phải tập trung xử lý.
Bên cạnh đó, nhiều đại biểu cũng đề nghị trong bối cảnh hiện nay.
Tuy đại dịch đã được đẩy lùi nhưng vẫn còn nhiều khó khăn thách thức.
Các giải pháp hỗ trợ cũng như các chính sách an sinh xã hội cho người dân là phù hợp và cần thiết.
Cần đảm bảo tính kịp thời, hiệu quả của những chương trình này.
Ước tính quy mô tổng số biện pháp hỗ trợ sản xuất kinh doanh.
Và đảm bảo an sinh xã hội khoảng 600.000 tỷ.
Do đó, tôi đề nghị các chính sách hỗ trợ cần phải được chỉ đạo kịp thời.
Đúng đối tượng thụ hưởng, phải tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát.
Của cộng đồng và người dân để tránh tình trạng bò đi lạc nhà hoang.
Quan đi lạc vào hộ cận nghèo như báo chí đã nêu trong thời gian gần đây.
Cũng trong phiên thảo luận, các đại biểu đã đề xuất và góp ý xung quanh.
Một số giải pháp thúc đẩy phát triển kinh tế như cải cách thủ tục hành chính.
Tạo điều kiện thuận lợi tiếp cận nguồn vốn cho doanh nghiệp.
Tăng cường đầu tư cho ngành nông nghiệp, xây dựng mối liên kết trong kích cầu du lịch.
Cùng với đó là một số vấn đề quan trọng như giáo dục, giao thông.
Hay hạn mặn nghiêm trọng tại một số địa phương.
Nhân kỷ niệm 95 năm ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Ngày 21 tháng 6 năm 1925, 21 tháng 6 năm 2000.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương.
Bộ Thông tin và Truyền thông, Hội Nhà báo Việt Nam.
Phối hợp tổ chức hội nghị gặp mặt tuyên dương người làm báo tiêu biểu.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Cùng nhiều đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước tới dự.
Đại biểu tiêu biểu tham dự hội nghị là những người làm báo tiêu biểu.
Có thành tích nổi bật, đóng góp xuất sắc trong hoạt động báo chí.
Được cơ quan đồng nghiệp tín nhiệm đánh giá cao.
Có lập trường tư tưởng chính trị vững vàng.
Tuyệt đối trung thành với sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Hành nghề trung thực, khách quan, công tâm, không vụ lợi.
Bảo vệ công lý và lẽ phải.
Nêu cao tinh thần nhân văn, tôn trọng quyền con người.
Chuẩn mực và trách nhiệm khi tham gia mạng xã hội và các phương tiện truyền thông khác.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trần Quốc Vượng đề nghị các cơ quan chỉ đạo.
Quản lý, các cơ quan báo chí, đặc biệt là mỗi nhà báo.
Trước hết, hãy học và noi gương Bác, một nhà báo lớn, về phong cách và đạo đức làm báo.
Báo chí nước ta là báo chí cách mạng dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Có sứ mệnh phụng sự đất nước, phục vụ nhân dân.
Thực hiện đúng nhiệm vụ quyền hạn của báo chí là thông tin trung thực.
Về tình hình đất nước và thế giới, phù hợp với lợi ích của đất nước và của nhân dân.
Báo chí là lực lượng xung kích trên mặt trận bảo vệ nền tảng tư tưởng.
Đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Đấu tranh với những quan điểm sai trái thù địch.
Nhất là những thông tin sai trái trên internet, mạng xã hội.
Cần kịp thời phát hiện, cổ vũ, giới thiệu gương điển hình tiên tiến.
Người tốt việc tốt, góp phần xây dựng, củng cố, vun đắp bản lĩnh.
Trí tuệ, văn hóa, đạo đức, tinh thần, ý chí và khí phách con người Việt Nam.
Vào sáng ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Trung tướng Lương Tam Quang.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn, cùng đoàn công tác của tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên và Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La.
Đã đến dự lễ bàn giao mái ấm người nghèo nơi biên giới.
Trao tặng nhà cho một số hộ gia đình tại huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Và triển khai việc xây dựng khu nhà bán trú, nhà ăn cho học sinh trường phổ thông dân tộc bán trú.
Tiểu học và trung học cơ sở Phiêng Pằn, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Dự buổi lễ có đồng chí Nguyễn Văn Phóng, Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch UBND tỉnh Hưng Yên.
Đồng chí Hoàng Quốc Khánh, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La.
Huyện Vân Hồ là một trong bốn huyện nghèo của tỉnh Sơn La.
Đây cũng được coi là địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Hiện nay, nhiều hộ dân trên địa bàn huyện chỉ có nhà tạm bằng tre, tranh, nứa lá.
Đời sống của người dân còn gặp nhiều khó khăn.
Qua khảo sát đã xác định được 1.383 hộ cần hỗ trợ khẩn cấp về nhà ở.
Trong đó có 798 hộ làm mới hoàn toàn.
Và 585 hộ cần cải tạo sửa chữa.
Trong khi đó, trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học và trung học cơ sở Phiêng Pằn, huyện Mai Sơn.
Với hơn 1.000 học sinh, 100% là con em đồng bào dân tộc thiểu số.
Hiện nay có hơn 500 học sinh có nhu cầu ở nội trú.
Tuy nhiên, cơ sở vật chất của nhà trường chỉ đáp ứng được gần 400 học sinh. Hơn.
150 học sinh hiện đang phải ở nhờ nhà dân và nhà tạm.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang.
Đã trao tặng số tiền 5 tỷ đồng ủng hộ kinh phí xây dựng nhà bán trú.
Cho học sinh trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học và trung học cơ sở Phiêng Bàn, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Đại diện các ngân hàng, doanh nghiệp, nhà hảo tâm đã trao tặng 100 tấn gạo.
Và hàng chục tỷ đồng kinh phí ủng hộ xây dựng, sửa chữa nhà cho gần 1.400 hộ nghèo tại huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh.
Hoạt động xây dựng, sửa chữa nhà cho các hộ nghèo tại huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Và triển khai việc xây dựng khu nhà ở cho học sinh trường Phiêng Pằn, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Nhằm phát huy truyền thống quý báu, lá lành đùm lá rách của dân tộc.
Và thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về giảm nghèo bền vững, hưởng ứng phong trào cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bỏ lại phía sau.
Đồng thời phát huy những kết quả tích cực đã đạt được trong thực hiện chủ trương hỗ trợ xây dựng, sửa chữa nhà ở cho các hộ nghèo tại nhiều địa bàn thời gian qua.
Với mục tiêu trong thời gian tới là sẽ xây dựng, sửa chữa 1.383 căn nhà cho các hộ nghèo huyện Vân Hồ.
Nhằm giúp cho các hộ nghèo tại huyện Vân Hồ sớm ổn định cuộc sống, yên tâm lao động, sản xuất, phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh.
Xây dựng khu nhà ở bán trú, nhà ăn cho trường phổ thông.

Do Bộ Công an chủ trì phát động, đóng góp một phần công sức nhỏ bé cùng Đảng bộ, nhân dân Sơn La thực hiện chương trình này.
Đồng thời tin tưởng Sơn La sẽ phát huy truyền thống cách mạng của quê hương để thực hiện tốt chương trình xóa đói giảm nghèo, đảm bảo an ninh trật tự, giữ bình yên cho cuộc sống của nhân dân.
Chúc mừng gia đình hai hộ nghèo tại bản Pa Cốp, xã Vân Hồ, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La được nhận bàn giao nhà trong đợt này.
Thứ trưởng Lương Tam Quang hy vọng với những căn nhà mới, các hộ gia đình sẽ yên tâm lao động sản xuất, vươn lên trong cuộc sống, đóng góp cho công cuộc bảo vệ an ninh trật tự tại địa phương.
Thưa quý vị và các bạn, ngày mai, ngày 14 tháng 6, ngày quốc tế người hiến máu.
Trong những ngày qua, trên cả nước cũng có nhiều hoạt động để tôn vinh những người có nhiều đóng góp trong phong trào hiến máu tình nguyện.
Một trong những lực lượng được nhắc đến nhiều, được đánh giá cao trong phong trào này.
Đó chính là lực lượng công an.
Trước sự chỉ đạo của Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện Bộ Công an, thường trực là Cục Y tế.
Trong những năm vừa qua, đã có hàng triệu đơn vị máu được các chiến sĩ công an nhân dân kịp thời chuyển đến các bệnh viện để cứu sống cho nhiều bệnh nhân.
Cũng từ đó tạo nên phong trào mạnh mẽ trong toàn lực lượng.
Lễ hội Xuân Hồng, Hành trình đỏ, Ngày Hiến máu Việt Nam.
Một loạt chương trình Giọt máu nghĩa tình.
Vì đồng đội thân yêu. Dịp Tết, dịp hè là thời điểm thiếu máu. Tất cả đều có sự tham gia của lực lượng công an trên toàn quốc.
Mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại. Thông điệp đầy ý nghĩa của hoạt động hiến máu tình nguyện đã lan tỏa rộng khắp trong cộng đồng.
Được cán bộ, chiến sĩ trong lực lượng công an tích cực tham gia, trở thành nghĩa cử cao đẹp và mang tính nhân văn sâu sắc.
Và đối với tôi cảm thấy là cái việc rất ý nghĩa.
Để giúp một phần nhỏ sức mình để cứu những người cần thiết.
Và báo cáo đồng chí, ngoài việc hiến máu thường xuyên và theo đợt của các bộ ban ngành.
Thì bản thân tôi cùng như các đồng chí đồng đội trong phòng cảnh sát cơ động vẫn thường xuyên vào trong bệnh viện hiến máu cứu người, cấp cứu.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp đã ảnh hưởng không nhỏ đến hoạt động hiến máu tình nguyện.
Cùng với việc thực hiện lời kêu gọi của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Và Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an về hưởng ứng Ngày Toàn dân hiến máu tình nguyện.
Từ ngày 7 tháng 4 đến hết ngày 28 tháng 5.
Có gần 100 đơn vị địa phương tổ chức hiến máu tình nguyện.
Với gần 100.000 cán bộ, chiến sĩ tham gia, thu về gần 50.000 đơn vị máu.
Những lúc khó khăn nhất, lực lượng cảnh sát nói riêng và công an nhân dân nói chung thì đều sẵn sàng và giúp đỡ rất hiệu quả.
Thế thì đây là một cái việc làm rất là ý nghĩa và chúng tôi rất là xúc động, thực sự đáy lòng rất là xúc động.
Vì là tìm rất là khó, bây giờ mà không có máu thì không cứu được người bệnh.
Hiến máu tình nguyện lan tỏa thành phong trào mạnh mẽ đến từng cá nhân, đơn vị.
Có không ít cán bộ, chiến sĩ có đến hơn 20 lần, thậm chí 30 hay hơn 40 lần tham gia hiến máu tình nguyện.
Những đóng góp đó của cán bộ chiến sĩ luôn nhận được sự động viên kịp thời của các cấp lãnh đạo.
Ngày 14 tháng 4, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có thư khen Thiếu úy Vàng Ly Công, cán bộ phòng an ninh đối ngoại Công an tỉnh Sơn La.
Và Thượng úy Nguyễn Thành Công, cán bộ phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk.
Về thành tích hiến máu tình nguyện.
Hàng năm cán bộ chiến sĩ công an được vinh dự tham gia lễ tôn vinh.
Đại biểu tiêu biểu trong hiến máu tình nguyện toàn quốc.
Có thể kể đến các đồng chí Nguyễn Quốc Huy của Tổng cục An ninh hơn 20 lần hiến máu.
Nguyễn Việt Thắng.
Công an tỉnh Phú Thọ, đồng chí Phạm Văn Trọng, Tổng cục Chính trị hơn 40 lần hiến máu.
Đồng chí Phan Văn Thịnh, Bùi Hoàng Ly Ly, Học viện Cảnh sát, gần 20 lần hiến máu.
Đồng chí được lần này được tôn vinh trong 100 đại biểu tiêu biểu của toàn quốc.
Bộ Y tế cũng ghi nhận và có những đánh giá cao.
Về những đóng góp của lực lượng công an trong phong trào hiến máu tình nguyện.
Chuyển lời tới tất cả các chiến sĩ, các cán bộ chiến sĩ của ngành công an đã chung tay cùng với ngành y tế, các thầy thuốc để có những cái ml, những cái gọi là những cái đơn vị máu hết sức là quan trọng trong cái lúc mà chúng ta khan hiếm máu. Hiến máu tình nguyện cũng là dịp để mỗi cán bộ.
Chiến sĩ, thế hệ trẻ hôm nay hiểu thêm về ý nghĩa, tính nhân văn của việc hiến máu nhân đạo.
Một nghĩa cử cao đẹp giữa người với người.
Đây đồng thời cũng là hoạt động gắn liền với công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm, phẩm chất cách mạng của người chiến sĩ công an nhân dân.
Những người luôn sẵn sàng tham gia các hoạt động nhân đạo, sẵn sàng vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Công an tỉnh Cà Mau đã vinh dự được Bộ Công an chọn làm nơi đăng cai tổ chức Hội diễn nghệ thuật quần chúng Công an Nhân dân lần thứ 11, khu vực 5 năm
Với tâm thế sẵn sàng, chủ động, sau khi nhận được kế hoạch của Bộ Công an.
Giám đốc Công an tỉnh Cà Mau đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ có liên quan khẩn trương hoàn thiện.
Chuẩn bị các điều kiện cần thiết để hội diễn nghệ thuật quần chúng được diễn ra thành công tốt đẹp.
hội diễn nghệ thuật quần chúng được diễn ra thành công tốt đẹp
Lần thứ 11 khu vực 5 tại tỉnh Cà Mau diễn ra từ ngày 15 cho đến ngày 19 tháng 6.
Với sự tham gia của công an 18 tỉnh thành phố và hơn 540 diễn viên.
Mặc dù với số lượng người tham dự đông nhưng với sự chủ động sẵn sàng.
Công an tỉnh Cà Mau đã chủ động thành lập ban chỉ đạo hội diễn, các tiểu ban phục vụ.
Chỉ đạo các bộ phận chuyên môn thực hiện hoàn thành các công việc cần thiết như trang trí sân khấu.
Chuẩn bị âm thanh, ánh sáng và cơ sở vật chất.
Nhằm phục vụ tốt nhất cho hội diễn.
Hội diễn lần này cũng nhận được sự quan tâm, ủng hộ của tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh và các ban ngành có liên quan.
Trong đó có sự hỗ trợ của đài truyền hình tỉnh đã giúp đỡ phát sóng trực tiếp cho buổi lễ khai mạc hội diễn thêm phần long trọng.
Phòng BS03 đã tham mưu ban giám đốc thành lập ban chỉ đạo, các tiểu ban phục vụ.
Với phòng tham mưu, phòng hậu cần xây dựng kế hoạch chi tiết đảm bảo chuẩn bị những điều kiện tốt để phục vụ cho hội diễn.
Bên cạnh đó, đơn vị còn tham mưu cho Giám đốc Công an tỉnh thành lập đội văn nghệ quần chúng Công an tỉnh với 30 thành viên.
Tích cực hăng say tập luyện để tham gia hội thi.
Một trong những công tác cũng không kém phần quan trọng đó là việc bố trí nơi ăn nghỉ cho các đoàn tham gia.
Ban giám khảo, thư ký hội diễn đã được các tiểu ban phục vụ chuẩn bị một cách chu đáo, phân công tình nguyện viên liên hệ.
Hướng dẫn, giúp đỡ đối với các đoàn khi có yêu cầu, bố trí phương tiện đi lại cho các đại biểu từ chỗ nghỉ đến nơi hội diễn.
Về cái chỗ nghỉ thì nhà khách hiện thì chuẩn bị là tạm ngưng nhận khách dịch vụ để phục vụ cơ số phòng 100% cơ số phòng là phục vụ cho đại biểu nghỉ.
Về cái khu vực ăn thì nhà khách cũng đã bố trí dọn dẹp vệ sinh tất cả các khu vực ăn để làm sao phục vụ tốt cho đại biểu ăn.
Và cũng như cái khách của các đoàn mà nếu có nhu cầu đặt ăn tại nhà khách.
Về cái phần mà cái thực phẩm để phục vụ cho cái đại biểu thì tất cả các thực phẩm ở nhà khách đều là có là tươi sống hết, không qua đông đá.
Và khi đưa vào đây thì đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Song song đó, công tác đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, an toàn phòng cháy cho hội diễn nghệ thuật quần chúng.
Cũng được giám đốc công an tỉnh đặc biệt quan tâm.
Ban chỉ đạo hội diễn đã phân công nhiệm vụ cụ thể đến công an các đơn vị địa phương có liên quan.
Triển khai thực hiện nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Nhằm đảm bảo tuyệt đối trong những ngày hội diễn. Là tăng cường công tác.
Tra kiểm soát rồi điều tiết giao thông, không để xảy ra cái ùn tắc giao thông và tai nạn giao thông, rồi chỉ đạo cho các cái đội điều tra phối hợp với các phòng nghiệp vụ có liên quan thực hiện quyết liệt có hiệu quả trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, rồi kiểm tra cái công tác phòng chống cháy nổ tại các địa điểm, tại các nơi mà ăn nghỉ của đoàn. Ngoài ra thì cũng chỉ đạo cho lực lượng công an phường xã tăng cường tuần tra kiểm soát, khép kín địa bàn, quản lý chặt chẽ địa bàn.
Nhằm đảm bảo cái tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trong suốt thời gian diễn ra cái hội diễn.
Với sự chuẩn bị kỹ lưỡng, công phu và chuyên nghiệp của ban tổ chức.
Tin tưởng rằng hội diễn nghệ thuật quần chúng Công an Nhân dân lần thứ 11 năm 2000.
Khu vực 5 tại tỉnh Cà Mau sẽ thành công tốt đẹp, hứa hẹn sẽ có nhiều tiết mục đặc sắc, hấp dẫn.
Đem đến cho khán giả những cảm xúc.
Đặc biệt, thông qua những tác phẩm nghệ thuật về đề tài công an nhân dân mà cán bộ chiến sĩ công an đã gửi gắm.
Qua đó góp phần xây dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an vì nước quên thân, vì dân phục vụ.